Tại Hà Nội, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết 13 năm thi hành luật thi đua khen thưởng.
Và triển khai công tác thi đua khen thưởng năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, trong 13 năm qua, trên cơ sở của luật thi đua khen thưởng.
Vai trò quản lý nhà nước đối với hoạt động này đã đi vào nề nếp.
Phong trào thi đua yêu nước ngày càng phát triển sâu rộng.
Nhiều tập thể, cá nhân có thành tích trong lao động sản xuất đã được khen thưởng, động viên kịp thời.
Tuy nhiên, nhiều nơi phong trào thi đua còn hình thức, tiêu chuẩn một số danh hiệu thi đua và hình thức khen thưởng chưa cụ thể, phù hợp.
Tại hội nghị tổng kết toàn quốc lần này, rất nhiều ý kiến đóng góp từ cơ sở đã được đưa ra.
Nhằm góp phần đưa quy định về thi đua khen thưởng đi vào thực chất, đúng người, đúng việc.
Tránh tình trạng dồn các loại hình khen thưởng cho cấp lãnh đạo.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng nhấn mạnh.
Do cái tham mưu đề xuất công tác kiểm tra chưa tốt cho nên vẫn có tình trạng là thời gian qua.
Chúng ta đã có cái đề xuất bình chọn mang tính là cào bằng, mang tính là luân phiên.
trong cái thi đua khen thưởng
Khen thưởng mà chưa đảm bảo đúng thực chất, chưa đảm bảo đúng thành tích.
Cũng còn có một số trường hợp là đề xuất khen thưởng đối với tổ chức cá nhân có vi phạm, có sai phạm.
Dẫn đến là cái dư luận xã hội là không đồng tình.
Chỉ đạo tổ chức việc bình chọn khen thưởng phải đảm bảo dân chủ, công bằng, công khai, minh bạch.
Chính xác, khách quan, đúng người, đúng thành tích.
Trong thời gian tới, các cơ quan liên quan cần tham mưu xây dựng hoàn thiện thể chế về thi đua khen thưởng.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát hiện nhân rộng điển hình tiên tiến.
Qua đó nâng cao chất lượng công tác khen thưởng.